Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh sáng ngày hôm nay đã khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam 5 cán bộ.
Nguyên là cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Trà Vinh để điều tra về hành vi vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát.
Các bị can bị khởi tố gồm Nguyễn Văn Chiến, Lê Hữu Lễ, Lý Kiến Trung, Trần Thanh Sơn và Nguyễn Trọng Nghĩa.
Các bị can này khi thẩm định hồ sơ miễn giảm chuyển mục đích sử dụng đất đã cố ý không thực hiện việc kiểm soát, kiểm tra theo quy định.
Để các đối tượng lợi dụng gia đình chính sách làm thủ tục miễn giảm tiền sử dụng đất không đúng đối tượng, gây thiệt hại cho tài sản nhà nước với số tiền gần 120 tỷ đồng.
Cũng trong ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã thi hành lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc của các bị can nêu trên, thu nhiều tài liệu máy tính có liên quan.